Vào hồi 20 h ngày 16 tháng 3 tại quảng trường mùng 7 tháng 5, trung tâm thành phố Điện Biên Phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên tổ chức khai mạc lễ hội Hoa Ban 2019 và Ngày hội Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Điện Biên lần thứ.
Dự lễ khai mạc có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ban, ngành.
Lễ hội Hoa Ban năm 2019 với nhiều hoạt động nhằm giới thiệu đến du khách trong và ngoài nước.
Vẻ đẹp về mảnh đất và con người Điện Biên, đồng thời góp phần tăng cường khối đại đoàn kết các dân tộc.
Làm phong phú thêm đời sống tinh thần cho nhân dân.
Đánh giá cao nỗ lực của Điện Biên trong những năm qua bằng nhiều hoạt động thiết thực.
Đã từng bước xây dựng thương hiệu lễ hội Hoa Ban, đặc biệt là những cố gắng trong công tác chuẩn bị cho lễ hội năm nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng, tỉnh Điện Biên nói riêng, Tây Bắc nói chung.
Có nhiều tiềm năng để phát triển du lịch, đặc biệt là du lịch lịch sử, du lịch văn hóa cộng đồng các dân tộc.
Lễ hội Hoa Ban, một sản phẩm du lịch đặc sắc của tỉnh Điện Biên với nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú và văn hóa cũng rất phong phú đa dạng.
Tiềm năng du lịch của Điện Biên nói riêng, Tây Bắc nói chung còn rất lớn và rất cần được quan tâm chỉ đạo.
Thu hút đầu tư để du lịch thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của các tỉnh trong vùng và của cả nước.
Góp phần giảm nghèo.
Nâng cao đời sống của nhân dân.
Năm nay lễ hội hoa ban sẽ diễn ra từ tháng 3 đến hết tháng 5.
Năm 2019, lễ hội Hoa Ban Điện Biên năm 2019 cũng là hoạt động thiết thực hướng tới chào mừng kỷ niệm 110 năm ngày thành lập tỉnh Điện Biên.
Năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh và kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.